Kính chào quý vị. Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, đang đi xe đạp tới công ty thì bị Đạt chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến anh Hùng tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Đạt bỏ trốn, sau đó đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 16 bị cáo, trong đó có 15 người nguyên là cán bộ và một người dân huyện Đông Hòa, nay là thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014, các bị cáo trên đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước trong việc đền bù, hỗ trợ dự án giải phóng mặt bằng, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 9,2 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tài, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa 7 năm tù.
Các bị cáo còn lại mức án từ 6.
Mức án từ 5 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Những bị cáo này đã phạm hai tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn, bắt giữ 10 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc hơn 800 triệu đồng một ngày.
Đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Này do Trần Thị Tố Nga, trú tại phường Hồng Sơn, thành phố Vinh cầm đầu. Nga là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Để điều hành đường dây đánh bạc của mình, Nga không trực tiếp nhận các bảng lô đề từ cấp dưới mà giao cho một người khác.
Quá trình đánh bạc của tất cả các đối tượng trong đường dây do Nga điều hành đều thực hiện trực tuyến qua mạng xã hội và tài khoản dịch vụ internet banking mà không giao dịch trực tiếp.
Ngoài ra, nhà các đối tượng trong đường dây này đều có lắp đặt hệ thống camera giám sát để tránh sự phát hiện của cơ quan công an và thuận tiện cho việc tiêu hủy tài liệu chứng cứ khi bị phát hiện.
Quá trình theo dõi, ngày 15 tháng 11, cơ quan công an đã tiến hành đồng loạt bắt 10 đối tượng tại 10 điểm đánh số lô số đề trên địa bàn hai huyện Đô Lương và thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Thu giữ 15 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng và một số tăng vật có liên quan.
Cơ quan công an chứng minh được chỉ trong ngày 15 tháng 11, tổng tăng số các đối tượng sử dụng đánh bạc là hơn 830 triệu đồng.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh vào ngày hôm qua đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 11, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng internet bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang bóng.
Trong đường dây này có 4 đối tượng ở thành phố Tử Sơn gồm Nguyễn Duy Tùng, Trần Thị Thơm, Chu Văn Hà và Phạm Văn Mạnh.
Cùng hai đối tượng khác là Nguyễn Văn Anh ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Xuân Quỳnh ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu quản lý, điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88, rồi từ đó thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại.
Bốn xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.
Để triệt phá thành công đường dây, nhanh chóng bắt giữ các đối tượng, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ, triển khai 11 tổ công tác đồng loạt.
Kiểm tra khám xét các địa điểm tại Bắc Ninh, Hà Nội, Vĩnh Phúc.
Với thủ đoạn phạm tội mới, tinh vi, các đối tượng liên kết với nhau có tính ẩn danh, độ bảo mật cao nên gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Đây là một trong những thủ đoạn khá mới và rất là tinh vi của các loại tội phạm cờ bạc ở trên mạng.
Các đối tượng liên kết với nhau thì chỉ là một một và cái tính ẩn danh cũng như là cái độ bảo mật rất là cao.
Bình thường sẽ khó có thể phát hiện được.
Chỉ còn ít ngày nữa.
Vòng bảng World Cup 2022 sẽ diễn ra.
Đây là một trong những giải đấu bóng đá lớn nhất hành tinh và được nhiều người yêu thích mong chờ.
Công an Bắc Ninh khuyến cáo người hâm mộ bóng đá nói riêng, người dân nói chung tuyệt đối tuân thủ pháp luật, không tham gia đánh bạc cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Theo như cái dự báo của chúng tôi thì đây cũng là cái thời điểm các cái loại tội phạm sẽ gia tăng các cái hoạt động tổ chức cá cược đánh bạc ở trên mạng.
Trước cái tình hình đó thì Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã chỉ đạo phòng an ninh mạng và công an các đơn vị địa phương có liên quan thì tập trung nắm tình hình.
Và kiên quyết đấu tranh với cái hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là những cái hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng.
Đề nghị là mọi người dân tuyệt đối không tham gia các hoạt động đánh bạc ở trên mạng.
Chúng ta làm sao có một cái mùa World Cup thật sự là an toàn, lành mạnh.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang 14 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Khánh Anh thuộc xã Hưng Đông, thành phố Vinh, trong đó có 6 đối tượng là nữ giới.
Nhóm đối tượng này đã thuê phòng karaoke rồi mang thuốc lắc và ketamin vào để sử dụng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện 12 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Và hơn 3 gram ketamin.
Chủ quán karaoke là Nguyễn Thị Bé ở xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Đang bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bảy đối tượng khác bị tạm giữ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một đối tượng bị tạm giữ về hành vi che giấu tội phạm.
Thưa quý vị, gần một tháng thực hiện cao điểm ra quân tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ theo kế hoạch số năm trăm mười ba
513 ngày 7 tháng 10 năm 2022 của Bộ Công an, lực lượng công an cả nước đã bám địa bàn.
Tăng cường kiểm tra, giả soát nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Chấm dứt ngay tình trạng cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ mà vẫn hoạt động, ghi nhận tại tỉnh Sơn La.
Tại cây xăng này, những bình chữa cháy khí CO2 cũ đã được chủ cửa hàng nhanh chóng khắc phục thay mới.
Khi được lực lượng chức năng nhắc nhở.
Đặc biệt trong thời điểm này, nguồn xăng dầu có những biến động.
Xảy ra tình trạng người dân mua hàng tích trữ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường tuyên truyền để doanh nghiệp và người dân.
Cẩn trọng khi sử dụng mua bán mặt hàng này.
Anh em phòng cháy đến kiểm tra nhắc nhở những gì thiếu sót cửa hàng đã khắc phục và đã đảm bảo đầy đủ các thiết bị, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy. Và nhất là những thời điểm khó khăn về xăng dầu này, anh em phòng cháy cũng đến nhắc nhở để anh em cửa hàng phục vụ không để bơm vào những cái can lọ cho những dân mang về tích trữ trong gia đình để gây cháy nổ, nguy hiểm cháy nổ xảy ra. Tại nhà máy thủy điện Sơn La, một trong những công trình trọng điểm quốc gia.
Các thiết bị bảo hộ phòng cháy chữa cháy đã được trang bị đầy đủ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Sơn La đã chú trọng kiểm tra.
Về công tác quản lý, an toàn điện, vận hành hệ thống điện.
Và các quy định về an toàn cháy nổ. Bên cạnh đó cũng nâng cao tập huấn cho cán bộ nhân viên tại đây về quy trình xử lý sự cố, kỹ năng, kỹ thuật.

bên cạnh đó cũng nâng cao tập huấn cho cán bộ nhân viên tại đây
về quy trình xử lý sự cố kỹ năng kỹ thuật chữa trái
các thiết bị bảo hộ phòng trái trị trái đã được trang bị đầy đủ